các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vướng vào vòng lao lý. Vậy cụ thể, ba sự trùng hợp này được cư dân mạng bàn luận và phân tích ra sao?
Xin mời quý vị hãy cùng theo dõi.
Tạm hoãn xuất cảnh.
Mấy ngày gần đây, có hai đại gia sổ khám làm nóng dư luận xã hội.
Bà Phương Hằng, CEO của công ty cổ phần Đại Nam và ông Trịnh Văn Quyết.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC.
Bà Hằng trở thành bị can bị bắt tạm giam có lẽ là chuyện tất yếu, không sớm thì muộn.
Và sẽ còn kéo theo nhiều vấn đề nóng hổi nữa như đang diễn ra và sẽ diễn ra.
Còn trường hợp của ông chủ tập đoàn FLC trở thành bị can, bị bắt tạm giam diễn biến rất nhanh.
Làm dư luận bất ngờ.
Nhưng xét cho cùng, đây là hậu quả tất yếu của một doanh nhân xem thường pháp luật.
Trước đó, trên mạng xã hội xuất hiện tin đồn ông Trịnh Văn Quyết bị tạm hoãn xuất cảnh một tháng để phục vụ điều tra.
Chỉ là tin đồn, nhưng thị trường chứng khoán là một phen chao đảo dữ dội.
Đối với ông Trịnh Văn Quyết.
Trên thực tế, ngày 26 tháng 3.
Cơ quan công an đã có ra quyết định tạm hoãn xuất cảnh một tháng để phục vụ điều tra đối với Trịnh Văn Quyết.
Và ngày 29 tháng 3.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với ông Trịnh Văn Quyết.
Theo Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an.
Ông Quyết và các cá nhân thuộc công ty cổ phần tập đoàn FLC.
Công ty cổ phần chứng khoán BOS và các công ty có liên quan.
Bị điều tra về hành vi thao túng thị.
Trường chứng khoán, che giấu thông tin trong hoạt động chứng khoán.
Xảy ra ngày 10 tháng 1, gây thiệt hại nghiêm trọng cho nhà đầu tư.
Làm ảnh hưởng đến hoạt động của thị trường chứng khoán.
Hành vi trên của ông Trịnh Văn Quyết đã đủ yếu tố cấu thành tội thao túng thị trường chứng khoán.
Quy định tại Điều 211 Bộ Luật Hình sự.
Phải nói rằng, cơ quan điều tra thực hiện việc bắt tạm giam ông Trịnh Văn Quyết rất nhanh.
Từ việc tạm hoãn xuất cảnh đến bắt tạm giam chỉ trong vài ngày.
Nhanh hơn nhiều so với trường hợp của CEO Nguyễn Phương Hằng.
Qua đó cho thấy pháp luật không có vùng cấm nào cả, kể cả với các đại gia nếu vi phạm pháp luật.
Hành vi cấu thành tội thao túng thị trường chứng khoán của ông Trịnh Văn Quyết xảy ra từ ngày 10 tháng 1.
Khi đó, sau nhiều lần cổ phiếu FLC được đánh lên với giá rất cao.
Ngày 10 tháng 1, ông chủ tập đoàn FLC đã giao dịch bán 74,8 triệu cổ phiếu FLC.
Nhưng không báo cáo, không công bố thông tin trước khi thực hiện giao dịch theo quy định.
Chỉ trong một phiên giao dịch, có tới gần 135 triệu cổ phiếu FLC được khớp lệnh với giá cao bất thường.
Cũng trong phiên này, nhiều nhà đầu tư mua cổ phiếu FLC giá trần vào buổi sáng đều bị giảm sàn.
Sau khi ông chủ tập đoàn FLC bán chui cổ phiếu, thị trường chứng khoán chao đảo.
Nhà đầu tư liên tục bán tháo FLC và các cổ phiếu liên quan.
Giải quyết hậu quả này, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước đã có quyết định phong tỏa tài khoản chứng khoán của ông Trịnh Văn Quyết.
Chỉ đạo Sở Giao dịch Chứng khoán Tp Hcm HOSE.
Hủy bỏ giao dịch bán 74,8 triệu cổ phiếu FLC vào ngày 10 tháng 1 của ông Trịnh Văn Quyết.
Và hoàn tiền lại cho nhiều nhà đầu tư đã mua.
Đây cũng là biện pháp chưa từng có tiền lệ trên thị trường chứng khoán Việt Nam.
Từ khi sự việc xảy ra, nhà đầu tư liên tục bán các cổ phiếu liên quan đến ông Quyết.
Các mã này đã có chuỗi giảm sâu 7 phiên liên tiếp.
Còn đối với bà Nguyễn Phương Hằng, cụ thể ngày 11 tháng 3.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định tạm hoãn xuất cảnh.
Đối với bà Nguyễn Phương Hằng, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam.
Để chờ kết quả xác minh, điều tra liên quan đơn tố cáo của một cá nhân với bà Hằng.
Thời hạn tạm hoãn từ ngày 16 tháng 2 đến ngày 29 tháng 4 để phục vụ việc xác minh điều tra.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Hiện cơ quan này đang thụ lý đơn tố giác tội phạm của 5 cá nhân.
Gồm ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng, ca sĩ Thủy Tiên, nhà báo Hàn Ni, nhà báo Nguyễn Đức Hiển và bà Đinh Thị Lan.
Các hành vi mà bà Phương Hằng bị tố cáo gồm đưa tin sai sự thật, vu khống, làm nhục người khác.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức, công dân.
Thượng tá Lưu Minh Hoàng, Chánh văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương cho biết.
Sau khi nhận được đơn tố cáo và xem xét bước đầu.
Cơ quan điều tra đã thụ lý đơn, ra quyết định phân công điều tra viên để điều tra.
Ngày 8 tháng 3, luật sư của ông Nguyễn Đức Hiển có kiến nghị gửi cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Và Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh đề nghị sớm có kết quả giải quyết nguồn tin tố giác tội phạm.
Vì kể từ khi ông Hiển gửi đơn đến nay đã hơn 4 tháng, đã hết thời hạn theo Bộ luật Tố tụng hình sự.
Liên quan tới kiến nghị này, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương cho biết đã quyết định.
Gia hạn thêm 2 tháng do vụ việc có nhiều tình tiết phức tạp.
Cơ quan liên ngành của tỉnh Bình Dương cũng tiến hành giám định các phát ngôn của bà Nguyễn Phương Hằng để có căn cứ xử lý.
Luật sư Nguyễn Văn Tiến, đoàn luật sư Hà Nội cho biết, tạm hoãn xuất cảnh là biện pháp ngăn chặn trong tố tụng hình sự do cơ quan.
Người có thẩm quyền có thể áp dụng đối với người bị tố giác.
Người bị kiến nghị khởi tố mà qua kiểm tra, xác minh có đủ căn cứ xác định người đó bị nghi thực hiện tội phạm.
Và xét thấy cần ngăn.
Chặn ngay việc người đó trốn hoặc tiêu hủy chứng cứ cũng như áp dụng đối với bị can, bị cáo.
Đáp ứng yêu cầu phòng ngừa và chống tội phạm phù hợp với luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam năm 2000.
Nghị định về xuất cảnh, nhập cảnh công dân Việt Nam năm 2007, Bộ luật tố tụng hình sự năm 2015 quy định biện pháp tạm hoãn xuất cảnh.
Tạm hoãn xuất cảnh là biện pháp ngăn chặn mới lần đầu tiên được quy định trong Bộ luật Tố tụng hình sự năm 2015.
Quy định này phù hợp với thực tiễn hiện nay, đồng thời tạo hành lang pháp lý để ngăn chặn kịp thời những đối tượng sau khi thực hiện tội phạm.
Lợi dụng việc xuất cảnh để trốn ra nước ngoài gây cản trở cho việc xử lý vụ án và thi hành án.
Theo quy định tại Điều 124 Bộ Luật Tố tụng Hình sự năm 2015, thì có thể tạm hoãn xuất cảnh đối với những người sau.
Người bị tố giác, người bị kiến nghị khởi tố, mặc dù đây là những người chưa bị khởi tố hình sự.
Nhưng họ bị người khác tố giác hoặc bị cơ quan, tổ chức.
Kiến nghị cơ quan có thẩm quyền khởi tố về hình sự mà qua việc kiểm tra, xác minh sự việc bị tố giác.
Kiến nghị khởi tố đó có đủ căn cứ xác định người đó bị nghi thực hiện tội phạm và xét thấy cần ngăn chặn ngay việc người đó trốn hoặc tiêu hủy chứng cứ.
Với các đối tượng đã bị khởi tố về hình sự, bị can, bị cáo, nhưng được tại ngoại điều tra, truy tố, xét xử hoặc chờ thi hành án.
Và họ đang có hành vi chuẩn bị xuất cảnh ra nước ngoài nhằm trốn tránh việc xử lý hành vi phạm tội.
Hoặc trốn tránh việc thi hành án.
Những người có thẩm quyền quy định tại khoản 1 điều 113 Bộ luật Tố tụng hình sự năm 2015.
Và thẩm phán chủ tọa phiên tòa có quyền quyết định tạm hoãn xuất cảnh.
Quyết định tạm hoãn xuất cảnh của thủ trưởng, phó thủ trưởng cơ quan điều tra các cấp phải được thông báo ngay cho Viện Kiểm sát cung cấp trước khi thi hành.
Luật sư Tiến cũng cho hay, thời hạn tạm hoãn xuất cảnh không được quá thời hạn giải quyết nguồn tin về tội phạm, khởi tố điều tra.
Truy tố, xét xử theo quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự.
Thời hạn tạm hoãn xuất cảnh đối với người bị kết án phạt tù không quá thời hạn kể từ khi tuyên án cho đến thời điểm người đó đi chấp hành án phạt tù.
Hiện nay, một số cá nhân có đơn tố giác bà Nguyễn Phương Hằng về hành vi làm nhục người khác, vu khống và lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Chỉ sau 13 ngày sau khi có lệnh hoãn xuất cảnh, ngày 24 tháng 3 năm 2021.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định số 19001 QD về việc khởi tố vụ án hình sự lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân, quy định tại Điều 331 Bộ Luật Hình sự.
Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định số 350 QD về việc khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam số 304 LB.
Và lệnh khám xét đối với Nguyễn Phương Hằng, sinh năm 1971, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam, trú tại 17, 19 Ngô.

Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã mời bà Nguyễn Phương Hằng lên làm việc 4 lần vào các ngày 18 tháng 2, mùng 7 tháng 3, mùng 9 tháng 3 và 16 tháng 3 năm 2022 để cảnh báo răn đe và yêu cầu chấm dứt hành vi lợi dụng các quyền tự do để sử dụng mạng xã hội thực hiện hành vi xâm phạm đến quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân. Vào năm 2021, bà Nguyễn Phương Hằng cũng đã bị phạt hành chính một lần với số tiền 7,5 triệu đồng do xúc phạm tới lãnh đạo chính quyền tỉnh Bình Thuận. Đối tượng này thời điểm đó đã cho rằng điều

Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an khởi tố tạm giam để điều tra tội thao túng thị trường chứng khoán theo điều 211 Bộ luật hình sự. Ông bị cáo buộc cùng với một số người đã thao túng thị trường chứng khoán, che giấu thông tin trong hoạt động chứng khoán, gây thiệt hại nghiêm trọng cho nhà đầu tư, ảnh hưởng đến hoạt động của thị trường chứng khoán Việt Nam. Bê bối của ông Quyết liên quan.
cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã ra quyết định số ba trăm năm mươi qd về việc khởi tố bị can lệnh khám xét đối với nguyễn phương hằng